Tại trụ sở Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đồng chí Triệu Lạc Tế.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đang ở Việt Nam tham dự lễ quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chân thành cảm ơn lãnh đạo Đảng và Nhà nước Trung Quốc.
Đã gửi điện chia buồn đến Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam về việc đồng chí Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Từ trần. Cảm ơn đồng chí Triệu Lạc Tế và đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc đã đến viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng chuyến thăm Việt Nam của đồng chí Triệu Lạc Tế thể hiện sự coi trọng của lãnh đạo cấp cao Trung Quốc.
Đối với quan hệ Việt Nam Trung Quốc, khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn củng cố quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc, nhấn mạnh hai nước có quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và cùng đang tiến hành đổi mới, hội nhập và cải cách mở cửa, chia sẻ nhiều lợi ích chung.
Tại cuộc tiếp, đồng chí Triệu Lạc Tế trân trọng chuyển tới Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân lời chia buồn sâu sắc của đồng chí.
Ủy viên trưởng Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc Trung Quốc Lật Chiến Thư về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Bày tỏ tin tưởng Đảng, Nhà nước Việt Nam sẽ biến đau thương thành sức mạnh, tiếp tục đạt thành quả mới trong sự nghiệp xây dựng xã hội chủ nghĩa.
Đồng chí Triệu Lạc Tế đánh giá cao những thành tựu trong phát triển kinh tế xã hội, hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Năm nay là vừa tròn 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Quan hệ giữa hai đảng, hai nước tiếp tục phát triển tích cực.
Đồng chí Triệu Lạc Tế khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Mong muốn hai bên tăng cường tin cậy chính trị, trao đổi chiến lược.
Mong muốn Quốc hội hai nước tiếp tục đẩy mạnh giao lưu và hợp tác thiết thực, quan tâm làm tốt hơn nữa việc củng cố.
Tảng xã hội cho quan hệ hai nước, đưa quan hệ hai đảng hai nước phát triển lên tầm cao mới.